Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc đã công bố trường hợp thú nuôi đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đây cũng là trường hợp thú nuôi nhiễm bệnh đầu tiên trên thế giới.
Làm dấy lên nhiều quan ngại về nguy cơ lây nhiễm chéo từ người sang động vật.
Theo cơ quan nông nghiệp, ngư nghiệp và bảo tồn của Hồng Kông, một chú chó phốc sóc.
Vật nuôi của một bệnh nhân COVID-19 được xác nhận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Chú chó bị nhiễm virus ở mức độ nhẹ và rất có thể đây là trường hợp đầu tiên.
Lây từ người sang động vật. Hiện chú chó này không có bất cứ triệu chứng liên quan nào.
Và đang được cách ly tại khu bảo tồn động vật ở cửa khẩu Hồng Kông, Chu Hải, Macau.
Cơ quan Nông nghiệp, Ngư nghiệp và Bảo tồn của Hồng Kông cho hay sẽ tiến hành xét nghiệm lại chú chó này.
Nhiều lần trong thời gian tới, đồng thời khuyến cáo các chủ nuôi không nên quá lo lắng.
Mà chỉ cần vệ sinh tốt cho vật nuôi của mình.